Nguyện vào buồng bệnh để sẻ chia.
Đều không biết đến ngày về.
Có thể khoảnh khắc đón giao thừa của họ.
Sẽ diễn ra ở ngay nơi buồng bệnh này.
Ở thời khắc giao thừa đang cận kề.
Họ vừa mong mỏi.
Ngày được trở về để cùng gia đình đón xuân mới.
Vừa mong dịch giảm hơn.
Để sự vất vả không còn đè nén.
Lên đôi vai gầy guộc.
Của các y bác sĩ.
Xong, để có được điều kỳ diệu ấy.
Hai người phụ nữ đều hiểu rằng.
Họ sẽ nỗ lực hơn nữa.
Vừa để bản thân, người thân khỏe mạnh.
Vừa giúp sức các y bác sĩ.
Chúng tôi xin gửi lời cảm ơn.
Chân thành từ đáy lòng mình.
Đến các y bác sĩ.
Đã chăm sóc cứu chữa cho gia đình chị.
Và các bệnh nhân đang điều trị.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương này.
Chị Thơ và chị Hồng Anh bày tỏ.
Hy vọng những bệnh nhân đang điều trị.
Người nhà bệnh nhân và các y bác sĩ.
Luôn giữ vững tinh thần.
Vượt qua những điều khó khăn.
Tưởng như quá sức tưởng tượng này.
Và có một cái Tết thật bình an.
Thưa quý vị.
Năm 2021 khép lại sau nhiều khó khăn.
Để hôm nay, ngày cuối cùng của năm.
Khi nhìn lại những gì đã qua.
Chúng ta có thể tự hào với những thành quả đã đạt được.
COVID-19 vẫn chưa kết thúc.
Nhưng Việt Nam cũng đã ghi nhận.
Những tín hiệu tích cực của đại dịch.
Để giảm thiểu nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Trong dịp Tết sắp tới.
Hãy cùng nhau trải nghiệm một cái Tết chậm hơn.
Trân trọng những giây phút quây quần bên gia đình.
Vì sau những đau thương,
Những đợt giãn cách nối tiếp nhau vừa qua.
Vẫn còn được bên cạnh người thân.
Đã là một điều may mắn.
Bản tin hôm nay đã là một lời tri ân.
Đến các y bác sĩ.
Cũng như lời cảm ơn dành cho các khán giả.
Của kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống.
Vì đã đồng hành cùng chúng tôi trong suốt thời gian vừa qua.
Là động lực để kênh cập nhật.
Những tin tức mới nhất.
Một cách nhanh nhất.
Không ngừng cố gắng và cải thiện.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong năm mới Nhâm Dần.